Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh ngày 9 tháng 2 cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn rơi thang máy làm một người thiệt mạng và hai người bị thương nặng vừa xảy ra trên địa bàn quận.
Vụ việc xảy ra vào tối 8 tháng 2, anh Phạm Hoàng Kha, 22 tuổi và bố vợ là ông Phan Chí Tâm đến nhà trọ trên đường Nguyễn Văn Vịnh, quận Tân Phú để di chuyển đồ đạc đi nơi khác.
Anh Kha đồng thời nhờ ông Ngô Văn Hậu, 50 tuổi, bảo vệ nhà trọ, cùng giúp vận chuyển đồ từ phòng trọ ở lầu 4 xuống đất.
Khi cả ba người đi vào thang máy để chuyển hàng từ lầu 4 thì bất ngờ cáp thang máy bị đứt, cả ba người rơi xuống đất.
Ông Hậu tử vong tại chỗ, còn anh Kha và bố vợ bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu, vừa được phẫu thuật xong vào chiều 9 tháng 2.
Điều tra ban đầu của công an cho thấy thang máy gặp nạn dùng để vận chuyển hàng hóa trong nhà qua các tầng, có khả năng do trọng lượng lớn của ba nạn nhân và số đồ đạc đã khiến cho các thang máy bị đứt.